Sau 2 ngày làm việc, chiều nay kỳ họp thứ 15 Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội khóa 15 đã bế mạc.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã xem xét, thảo luận và thông qua 12 báo cáo, 13 nghị quyết với tỷ lệ thống nhất rất cao.
Trong đó có 12 nghị quyết là nghị quyết chuyên đề về cơ chế, chính sách nhằm phát triển kinh tế, xã hội, an sinh xã hội.
Và nghị quyết kiện toàn công tác nhân sự thuộc thẩm quyền của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Đây là căn cứ, cơ sở pháp lý quan trọng để thành phố sử dụng hiệu quả các nguồn lực và tạo sự chủ động trong phát triển kinh tế của thủ đô.
Trước đó, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về việc thành lập mới thôn tổ dân phố.
Tại các quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2020.
Theo đó, tổng số thôn tổ dân phố được thành lập là 122 thôn tổ dân phố, tăng 109 thôn tổ dân phố.
Như vậy, sau khi thành lập mới, toàn thành phố sẽ có.